Chỉ trong một tuần qua, đã có liên tiếp 3 nạn nhân ngộ độc rượu có methanol được chuyển đến trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Hai người trong số đó đã tử vong vì hàm lượng methanol trong máu quá cao.
Điều đáng nói là trước đó cũng đã từng có không ít trường hợp ngộ độc và tử vong vì loại rượu này.
Thế nhưng nhiều người dân vẫn đang chủ quan và làm ngơ với tính mạng của chính mình.
Tháng 2 năm 2017, 126 người bị ngộ độc.
Chín người đã tử vong do uống phải rượu chứa methanol trong cùng một vụ việc xảy ra tại Lai Châu.
Tháng 3 năm 2017, 12 sinh viên nhập viện.
Đây chỉ là một trong những vụ việc nổi trội.
Trên thực tế, theo các bác sĩ tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Ngoài những đợt cao điểm như cuối năm, lễ Tết, trung tâm vẫn phải ghi nhận giải rác các ca ngộ độc rượu methanol.
từ đầu năm hai nghìn mười bảy các bác sĩ đã tìm ra một vụ việc
Bởi đến nay, số lượng bệnh nhân nhập viện Bạch Mai vì ngộ độc rượu có hàm lượng methanol đã lên đến 48 ca.
Bằng số bệnh nhân của cả năm 2018.
Và điều đau lòng là tỷ lệ tử vong lên tới 30%. Tính chung cái tỷ lệ ngộ độc, tỷ lệ tử vong của methanol khoảng 50% đấy, trong điều kiện tại các địa phương hoặc là hơn. Đấy. Thế còn tuy nhiên có những bệnh nhân mà không tử vong để lại các di chứng.
Những con số thống kê cho thấy người dân vẫn đang coi thường những cảnh báo, sẵn sàng uống rượu không đảm bảo.
Còn người bán rượu vì lợi ích kinh tế mà bất chấp cố tình sản xuất rượu pha lẫn methanol.
Làm sao chúng ta phải quản lý làm sao để cho các loại cồn công nghiệp đó nó không được ra rộng rãi, dễ dàng tới người dân như thế nữa.
Và kể cả trường hợp mà nếu có ra được.
Thì những kẻ xấu người ta cũng không thể làm sao có biện pháp nào đó.
Thì người ta không thể sử dụng các loại cồn công nghiệp đấy, người ta pha thành các loại rượu lậu.
Một biện pháp rất là khả thi đó là đưa cái chất chỉ thị màu vào trong cái cồn công nghiệp.
Nó trở thành màu, ví dụ cho xanh methylene hoặc chất gì đó vào thành màu.
Thì để nghiễm nhiên người ta sẽ không thể sử dụng cái cồn công nghiệp để pha thành rượu trắng để uống nữa.
Hoặc là nhận dạng biết ngay đó là các loại cầu cồn công nghiệp có methanol.
Và nếu mà người dân chúng ta không may uống phải thì người dân, người nhà, người thân biết ngay đó là nguy hiểm.
Và đưa kịp thời đưa bệnh nhân đến viện cấp cứu rất là kịp thời.
Và bệnh nhân tiến triển rất là tốt.
Trước thực trạng này, cơ quan chức năng cần có sự vào cuộc mạnh mẽ.
Những biện pháp cụ thể, cấp thiết để siết chặt hơn nữa trong việc quản lý tốt chất methanol.
Bởi nếu không, những câu chuyện thương tâm như thế này sẽ vẫn còn tái diễn và chưa biết bao giờ mới đến hồi kết.